Qua thông tin về các vụ việc tại các tỉnh miền Trung và Hà Nội, cho thấy xu hướng của tội phạm buôn lậu, gian lận thương mại năm nay đã có nhiều thay đổi so với những năm trước.
Có thể kể đến là dòng hàng hóa vi phạm đang được các đường dây tổ chức cất giấu bằng nhiều hình thức khác nhau.
Trong đó nổi lên là việc lợi dụng dịch vụ bưu chính chuyển phát để vận chuyển hàng lậu, hàng cấm liên tỉnh.
Đây được xác định là thách thức mới của các lực lượng chống buôn lậu hiện nay.
Ngoài biện pháp kiểm soát chặt tại tuyến cửa khẩu đường bộ, thì hiện lực lượng công an nói riêng và lực lượng chuyên trách chống buôn lậu của Tổng cục Hải quan, Tổng cục Quản lý Thị trường và Bộ đội Biên phòng.
Cũng đang triển khai nhiều biện pháp đấu tranh phòng ngừa buôn lậu dịp cuối năm. Ghi nhận tiếp theo của phóng viên Alo 389 tại tuyến cửa khẩu cảng biển Hải Phòng và Quảng Ninh.
Kho hàng tang vật chờ xử lý của Cục Hải quan Hải Phòng.
Các mặt hàng tiêu dùng như rượu ngoại, đồ điện tử, đồ dùng đã qua sử dụng bị tạm giữ do đơn vị nhập khẩu lợi dụng chính sách thông thoáng trong xuất nhập khẩu để không khai báo hải quan.
Nhiều mặt hàng bách hóa khi nhập khẩu về là không đủ điều kiện để nhập khẩu và doanh nghiệp cố tình khai báo làm theo những mặt hàng đã được phép nhập khẩu để trốn tránh sự kiểm soát của cơ quan quản lý trong nước.
Cũng như là bảo vệ cái quyền lợi của người tiêu dùng.
Đây là một nhiệm vụ mà trong năm vừa qua, Cục Hải quan Hải Phòng đã tập trung chú trọng chỉ đạo các đơn vị tổ chức đấu tranh phát hiện, bắt giữ và xử lý.
Năm 2022, Cục Hải quan Hải Phòng đã chủ trì phối hợp với các cơ quan chức năng bắt giữ xử lý trên 30 vụ việc, trị giá tang vật trên 25 tỷ đồng.
Trong đó, ra quyết định khởi tố 4 vụ buôn lậu và vận chuyển trái phép hàng hóa qua biên giới.
Xác định tính phức tạp tại địa bàn vào dịp cuối năm, Hải quan Hải Phòng đã xây dựng nhiều phương án phối hợp với lực lượng chuyên trách như công an, quản lý thị trường để đấu tranh với tội phạm buôn lậu, gian lận thương mại.
Các sự phối hợp của các lực lượng trong cái sự điều phối của Ban chỉ đạo 389 thành phố đã giúp cho công tác đấu tranh chống buôn lậu, gian lận thương mại trên địa bàn thành phố Hải Phòng nói chung và trong khu vực do Cục Hải quan Hải Phòng quản lý đạt hiệu quả cao.
Không để xảy ra những tình trạng đường dây ổ nhóm hoặc những vi phạm lớn, và hàng năm là chúng tôi đều có cái sự tổng kết đánh giá cái quan hệ phối hợp và rút ra những bài học kinh nghiệm và để tiếp tục nâng cao hiệu quả của công tác phối hợp trong những thời gian tới.
Cùng là tuyến biển phía Bắc, nhưng khác với Hải Phòng, tình hình buôn lậu tại Quảng Ninh tại nhiều thời điểm trong năm.
theo thông tin từ hải phòng tình hình buôn lậu tại quảng ninh tại nhiều thời điểm trong năm
Hải đội kiểm soát trên biển khu vực miền Bắc thuộc Cục Điều tra chống buôn lậu, Tổng cục Hải quan cho biết, năm 2022, với diễn biến khan hiếm nguồn cung xăng dầu nhập khẩu, dẫn đến tình trạng lợi dụng buôn lậu xăng dầu trên biển diễn ra phức tạp.
Nhiều phương tiện tàu thuyền tìm cách đưa xăng dầu lậu vào đất liền để tiêu thụ.
Qua công tác đấu tranh, năm 2022, Hải đội Kiểm soát trên biển khu vực phía Bắc đã chủ trì và phối hợp với các đơn vị khác.
Bắt giữ 6 vụ việc với 7 tàu vi phạm, tổng trị giá hàng hóa vi phạm ước tính khoảng 8 tỷ đồng.
Mới đây nhất, Cục Điều tra chống buôn lậu đã ký quyết định khởi tố vụ án buôn lậu 200.000 lít dầu đeo đã bắt giữ trên vùng biển Hải Phòng, Quảng Ninh.
Các đối tượng lợi dụng cái cơ chế chính sách, sự quản lý của cơ quan chức năng đã lợi dụng cái việc những cái hàng tạm nhập tái xuất.
Vận đi cấp dầu cho các tàu vận chuyên tuyến nước ngoài.
Các đối tượng đã lợi dụng đêm tối để cắt chì, bơm trộm và cũng có lại còn có một cái thủ đoạn nữa là cải hoán các cái hầm hàng.
Và để cất giấu các cái lượng hàng ở trong khoang tàu khi bơm cấp lên cho các tàu chuyên tuyến nước ngoài.
Và cái thứ hai là các đối tượng móc nối với thuyền trưởng của các tàu nước ngoài.
Và cấp dầu lên thì cấp không hết và để lại, sau đó đưa vào nội địa tiêu thụ.
Hoạt động chống buôn lậu, gian lận thương mại năm 2022.
Ban chỉ đạo 389 tỉnh Quảng Ninh ghi nhận các biện pháp phòng ngừa đấu tranh.
Xử lý các đối tượng liên quan đến buôn lậu, gian lận thương mại đạt hiệu quả cao.
Kết quả đã bắt giữ 557 vụ và xử lý hành chính là 668 đối tượng, khởi tố 44 vụ, 109 đối tượng.
Trong đó, Công an tỉnh Quảng Ninh.
Là đơn vị chủ lực đi đầu.
Lực lượng công an tỉnh Quảng Ninh đã tham mưu chỉ đạo quyết liệt kịp thời.
Các biện pháp phòng ngừa đấu tranh từ công an tỉnh đến công an các địa phương.
Địa bàn cấp huyện, cấp xã, thị trấn và chúng tôi đã quản lý được địa bàn toàn diện và hiệu quả.
Xác định là địa bàn trọng điểm.
Thời điểm này, Công an tỉnh Quảng Ninh đã có sự chuẩn bị kỹ lưỡng.
Trong thực hiện chỉ đạo của Bộ.
Công an về mở đợt cao điểm tấn công, trấn áp tội phạm.
Bảo đảm an ninh trật tự trên phạm vi toàn quốc.
Giữ vững an ninh trật tự, ổn định xã hội.
Bảo vệ tuyệt đối an ninh an toàn Tết Nguyên đán Quý Mão năm 2023.
Chúng tôi áp dụng trong cái thời gian tới.
Chính là thực hiện nghiêm túc các cái chỉ đạo của chính phủ.
Của Bộ Công an, của Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh.
Và Ban chỉ đạo 389 tỉnh trong công tác phòng chống buôn lậu, gian lận thương mại.
Và hàng giả, hàng cấm trong thời gian tới.
Cái thứ hai là cái triển khai quyết liệt các cái biện pháp nghiệp vụ.
Để phát hiện, xử lý, đấu tranh với lại các đối tượng đường dây ổ nhóm.
Buôn lậu, gian lận thương mại, hàng giả, hàng cấm.
Ngay khi manh nha hình thành không để diễn biến phức tạp.
Tạo thành điểm nóng hay là tạo thành các cái đường dây có quy mô lớn.
Cái thứ ba là chúng tôi sẽ tăng cường công tác phối hợp với các lực lượng chức năng.
Như hải quan, biên phòng và công an các địa phương.
Trong cái hoạt động.
Mà phát hiện, rà soát, quản lý đối tượng.
Chúng tôi vừa gửi đến quý vị hoạt động của lực lượng công an.
Trong công tác chống buôn lậu, gian lận thương mại.
Tại các tuyến địa bàn trọng điểm dịp cuối năm.
Đến thời điểm này, có thể nói.
Lực lượng công an và các lực lượng chuyên trách chống buôn lậu.
Đang thực hiện nghiêm túc kế hoạch số 115 của Ban chỉ đạo 389 quốc gia.
Về cao điểm chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả.
Dịp trước, trong và sau Tết Nguyên đán Quý Mão hai nghìn hai mươi.
Do Ban Chỉ đạo Quốc gia chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả ban hành.
Với mục tiêu cao nhất ổn định thị trường, ổn định cung cầu.
Để nhân dân vui xuân đón Tết.
Và đến đây, thời lượng của chương trình Alo 389 tuần này cũng đã hết.